Hà Nội, số ca mắc tăng nhanh, có thể vượt ngưỡng 2.000 ca mắc một ngày.
Tết Dương lịch, người từ Hà Nội về các tỉnh có bị cách ly y tế?
Loại nấm rình rập bệnh COVID-19 có thể đã giết chết hàng ngàn người.
CDC Mỹ điều chỉnh tỷ lệ ca nhiễm Omicron trong số ca COVID-19 mới từ 73% xuống còn 23%.
Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúc quý vị một ngày mới làm việc sảng khoái, tràn đầy hứng khởi và năng lượng quý vị nha.
Tôi là Thùy Linh, rất vui khi được đồng hành cùng quý vị trong bản tin sáng nay, ngày 30 tháng 12.
Nếu như số liệu tối qua khiến rất nhiều người giật mình khi có tới hơn 13.000 ca nhiễm.
Thì có lẽ người dân thủ đô mới thực sự thấy lo lắng khi Hà Nội đang đứng đầu cả nước về số ca F0.
Tính đến 18 giờ tối ngày hôm qua, Việt Nam ghi nhận gần 1.900 ca mắc mới.
Mới đây, đại diện Sở Y tế cho biết, trong tuần vừa qua, trung bình mỗi ngày ghi nhận 1.747 ca trên một ngày.
Số ca mắc này tăng nhiều hơn so với tuần trước, ghi nhận trung bình 1.469 ca một ngày.
Tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp.
Với số ca mắc tăng nhanh, có thể vượt ngưỡng 2.000 ca mắc một ngày trong tuần tiếp theo.
Công tác phòng chống dịch vẫn đang được tổ chức quyết liệt, tỷ lệ bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong vẫn đang trong giới hạn kiểm soát.
Đại diện công an thành phố cho biết, hiện nay đang thực hiện cao điểm xử lý các vi phạm phòng chống dịch Covid-19.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự dịp cuối năm trên địa bàn thành phố.
Đối với công tác chuẩn bị cho trước và sau Tết Nguyên đán, Công an thành phố cũng đã xây dựng kế hoạch.
Chủ động chuẩn bị lực lượng sẵn sàng trong mọi tình huống.
Công an thành phố tiếp tục tăng cường quản lý người nhập cảnh, phối hợp với lực lượng cơ sở.
Đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà, ra soát việc tiêm vaccine, phát hiện xử lý hàng quán vi phạm.
Không thực hiện tạm dừng hoạt động đối với các dịch vụ không thiết yếu tại khu vực có nguy cơ cao.
Ngoài ra, đại diện Ủy ban nhân dân các quận huyện cũng đã báo cáo tình hình phòng chống dịch COVID-19.
Tại các địa phương cũng như đưa ra các kiến nghị đề xuất liên quan đến công tác phòng chống dịch.
và thu dung điều trị các bệnh nhân f.
Mỗi địa phương yêu cầu người từ ngoài tỉnh về ăn Tết Dương lịch 2024.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, mỗi địa phương lại có những cách chống dịch và cách ly y tế khác nhau.
Ông Dương Đình Chỉnh, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An cho biết.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 vừa có công văn về việc tăng cường công tác phòng.
Dịch covid mười chín dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và mùa lễ hội xuân năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó nhấn mạnh, đối với cán bộ công chức viên chức, người lao động và toàn thể nhân dân.
Hạn chế việc di chuyển khi không cần thiết trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và mùa lễ hội xuân năm 2022, đặc biệt giữa các vùng và đến những nơi dịch Covid-19.
Đang diễn biến phức tạp, để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Cũng như bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Trong một diễn biến khác, đối với người từ vùng dịch, vùng có nguy cơ cao như từ Hà Nội về.
Thì tỉnh Ninh Bình vẫn sẽ thực hiện lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 theo kế hoạch số 119 KHBCD.
Vào ngày 24 tháng 9 năm 2021 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Ninh Bình.
Đặc biệt lưu ý đối tượng có triệu chứng nghi ngờ ho, sốt, mất khứu giác, khó thở v v.
Nhân viên y tế và người bệnh tại các cơ sở y tế, lái xe đường dài.
Người làm việc tại các nhà hàng, quán ăn phục vụ lái xe đường dài.
Người buôn bán tại các khu chợ, siêu thị.
Đối với những người về Ninh Bình từ Hà Nội và một số tỉnh có nguy cơ cao.
Khi về địa phương cần phải khai báo y tế tại trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Và được lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên hoặc RT-PCR phù hợp với các vùng dịch tễ.
Không thực hiện xét nghiệm đối với những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Trong vòng 48 giờ, những trường hợp có hộ khẩu tại Ninh Bình đi và trở về trong ngày.
Tại Thanh Hóa, vào chiều 29 tháng 12, ông Đỗ Minh Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Thanh Hóa chưa có quan điểm chỉ đạo riêng đối với người từ vùng có nguy cơ, vùng dịch như Hà Nội về Thanh Hóa.
Hiện nay tỉnh đang thực hiện theo nghị quyết 128 của chính phủ và các quy định chung trong công tác phòng chống dịch.
Thanh Hóa không cấm người dân ở các nơi về quê, người dân đi từ vùng dịch, vùng nguy cơ về phải khai báo y tế.
Khuyến khích người dân khi có triệu chứng thì phải đến ngay cơ sở y tế khai báo, xét nghiệm để có phát hiện, xử lý sớm.
Tại địa phương trong tỉnh Bắc Giang vẫn duy trì quy định yêu cầu người ngoài tỉnh phải có xét nghiệm kết quả âm tính.
Với Covid-19 trước khi vào tỉnh này. Trường hợp test nhanh sẽ có giá trị trong vòng 48 giờ, PCR thì có giá trị trong vòng 72 giờ.
Kể từ khi lấy mẫu xét nghiệm, trường hợp lưu trú lại phải thực hiện cách ly phòng chống dịch bệnh theo quy định của địa phương.
Ông Phạm Duy Hưng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn cho biết, dịp Tết Dương lịch và Nguyên đán.
Tỉnh không thành lập các chốt kiểm soát trên các tuyến đường.
Tuy nhiên, địa phương khuyến cáo người lao động cần xét nghiệm COVID-19 trước khi trở về địa phương ăn Tết.
Đồng thời, cần đến ngay trạm y tế địa phương để khai báo y tế, phục vụ công tác phân loại, phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Còn tại Hà Tĩnh, ông Lê Ngọc Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Hiện tỉnh đang thực hiện theo nghị quyết 128 của chính phủ và các quy định chung trong công tác phòng chống dịch.
Thông tin tiếp theo liên quan đến tuyến xe khách chạy ra vào thủ đô.
Tỉnh thành phố nào đang có xe khách chạy tuyến Hà Nội?
Bến xe Giáp Bát và bến xe nước ngầm cho biết, nhiều tuyến xe khách từ Hà Nội đi các tỉnh thành đã hoạt động trở lại.
Nhưng lượng khách rất thấp, nhiều xe chỉ chở từ 5 đến 7 khách.
Kỳ nghỉ Tết Dương lịch năm 2022 sắp tới.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, các bến xe ở Hà Nội như Giáp Bát.
Nước ngầm 2 ngày gần đây vẫn khá vắng khách, trái ngược với cảnh đông đúc tấp nập vào thời điểm chưa có dịch Covid-19.
Ông Trịnh Hoài Lam, Phó Giám đốc bến xe nước ngầm Hà Nội cho biết.
Do dịch Covid-19 phức tạp, các doanh nghiệp vận tải hoạt động khoảng 30% chuyến.
Tại bến xe nước ngầm, nhiều tuyến xe khách từ Hà Nội nối với các tỉnh thành như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế.
Một số tỉnh thành ở miền Nam, Tây Nguyên như là thành phố Hồ Chí Minh, Đà Lạt, Lâm Đồng đã hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, có nhiều tuyến hoạt động cầm chừng, không ổn định.
Ngày đi, ngày nghỉ, vậy nên hành khách muốn đặt xe thì phải liên hệ với bến xe hoặc nhà xe để đặt vé.
Thời điểm chưa có dịch Covid-19, mỗi ngày bến xe nước ngầm có khoảng 300 lượt xe một ngày.
Còn thời điểm hiện tại, giáp Tết Dương lịch 2022 có khoảng 84 85 lượt xe một ngày.
Ngày cao điểm thì khoảng 100 xe.
Theo ông Lam, lý do các nhà xe hoạt động cầm chừng là vì lượng khách đi lại thời điểm này rất ít.
Trung bình mỗi.
Xe khi xuất bến có khoảng 5 đến 7 khách, xe nào nhiều thì được khoảng 10 khách, ông Lam nói.
Giám đốc bến xe Giáp Bát Nguyễn Tất Thành cho biết.
Tại đây, nhiều nhà xe chạy các tuyến Nam Định, Thái Bình, Ninh Bình, Thanh Hóa, Quảng Ninh đã hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, số chuyến thấp do không có khách.
Một số nhà xe chạy tuyến Hải Phòng Bắc Giang chạy được một thời gian này cũng dừng hoạt động.
Các tuyến xe đi các tỉnh thành Đà Nẵng trở vào chưa hoạt động trở lại tại bến xe Giáp Bát.
Ông Thanh nói.
Trước đây, khi chưa có dịch Covid-19, mỗi ngày bến xe có khoảng 10.000 lượt khách.
Còn thời điểm này thì từ khoảng 200 đến 300, ngày cao thì mới được khoảng 500 khách.
Mới đây, hãng hàng không Anna Nhật Bản vừa thông báo đường bay Nhật Bản Việt Nam sẽ chưa mở cửa lại vào đầu tháng 1 tới.
Tuy nhiên, Vietnam Airlines cho biết vẫn khai thác các chuyến bay khứ hồi hai chiều từ ngày 5 tháng 1.
Hãng hàng không All Nippon Airways ANA của Nhật Bản cho biết.
Hãng này được cấp phép khai.
Thác đường bay quốc tế thường lệ Narita Tokyo, Nhật Bản đến Hà Nội vào thứ Năm hàng tuần trong tháng 1 năm 2022.
Trước đó, trên cơ sở thống nhất giữa hai nước, mỗi bên sẽ có 4 chuyến bay khứ hồi một tuần, khai thác trở lại đường bay Nhật Bản Việt Nam.
Trong đó phía Nhật Bản là ANA Japan Airlines và Việt Nam là Vietnam Airlines, Vietjet Air.
Tuy nhiên, theo Anna, cho đến ngày 29 tháng 12, quy trình nhập cảnh và cách ly y tế với những nước ngoài nhập cảnh vào Hà Nội từ mùng 1 tháng 1.
Năm 2022 vẫn chưa rõ ràng.
Vì vậy, ANA chưa mở bán rộng rãi chuyến bay thương mại trên các kênh của hãng.
Cho đến khi cơ quan chức năng ban hành thông tin cụ thể về quy trình nhập cảnh.
Ngoài ra, Anna vẫn tiếp tục vận hành các chuyến bay đặc biệt cho chuyên gia, nhà quản lý, sinh viên và thân nhân.
Cho đến khi có hướng dẫn tiếp theo về chuyến bay thường lệ.
Đại diện Vietnam Airlines cho biết, vẫn khai thác đường bay quốc tế thường lệ giữa Việt Nam Nhật Bản.
theo đó hãng này mở bán rộng rãi chuyến bay thương mại trên các kênh của hãng
Ba đường bay gồm thành phố Hồ Chí Minh, Phnom Penh của Campuchia.
Giá vé gồm thuế phí chiều đi từ 119 USD, chiều về từ 100 đến 210 USD.
Đường bay Hà Nội Narita và ngược lại, giá vé khoảng 1.200 USD khứ hồi.
Đường bay Thành phố Hồ Chí Minh San Francisco, Mỹ, giá vé chiều đi từ 925,17 USD một chiều.
Về là từ 1.960,2 USD.
Hôm qua ngày 28 tháng 12, báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết, Hà Nội đã yêu cầu cách ly tập trung toàn bộ hành khách của chuyến bay.
Đến từ quốc gia có biến thể Omicron, bất kể tiền sử đã tiêm vaccine hoặc đã mắc COVID-19 trước đó.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, Hà Nội vẫn chưa có bất kỳ phương án nào liên quan đến việc triển khai cách ly.
Như địa điểm, quy trình tiếp cận cách ly.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, nội dung này cũng không phù hợp với hướng dẫn của Bộ Y tế tại văn bản.
Khác biệt với các nội dung đã được Cục Hàng không Việt Nam thông báo với các đối tác.
Do đó, để áp dụng sẽ cần tiếp tục trao đổi lại với toàn bộ các quốc gia, vùng lãnh thổ.
Cũng như thống nhất với thành phố Hà Nội về việc tổ chức triển khai cách ly.
Như địa điểm, quy trình tiếp cận cách ly.
Cục Hàng không Việt Nam cũng khẳng định việc này ảnh hưởng tới kế hoạch khôi phục hoạt động.
Bay quốc tế thường lệ Hà Nội như chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Có thể thấy, việc xác định được kháng thể có thể chống mọi biến thể của virus SARS-CoV-2.
Giúp phát triển các loại vaccine và thuốc điều trị COVID-19 hiệu quả hơn.
Theo bài viết của trường Đại học E. Washington, Mỹ, đăng trên trang SciTech Daily vào ngày 28 tháng 12 cho biết.
Nhà khoa học quốc tế xác định được các kháng thể có khả năng vô hiệu hóa biến thể Omicron.
Cũng như các biến thể khác của virus SARS-CoV-2 gây dịch COVID-19.
Nghiên cứu từ phòng thí nghiệm cho thấy tất cả phương pháp điều trị bằng kháng thể hiện được phép.
Hoặc được chấp thuận sử dụng, ngoại trừ một ngoại lệ, không có hoặc giảm rõ rệt hoạt tính chống lại Omicron.
Trường hợp ngoại lệ là kháng thể được gọi là Sotrovimab cũng bị giảm khả năng trung hòa từ 2 đến 3 lần.
Tuy nhiên, khi kiểm tra một loạt kháng thể được tạo ra để chống lại các biến thể trước đó.
Các nhà nghiên cứu đã xác định được bốn lớp kháng thể vẫn giữ được khả năng vô hiệu hóa Omicron.
Các thành viên của mỗi lớp kháng thể này nhắm mục tiêu vào một trong bốn khu vực cụ thể của protein đột biến.
Không chỉ có trong các biến thể của virus SARS-CoV-2 mà còn cả một nhóm virus corona liên quan.
Được gọi là Sarbecovirus.
Các khu vực cụ thể này trên protein đột biến được bảo tồn vì chúng đóng một chức năng thiết yếu.
Mà protein sẽ mất đi nếu chúng bị đột biến.
Tức về cơ bản, các khu vực này trong protein vẫn không thay đổi dù virus có đột biến.
Với việc xác định mục tiêu được bảo tồn trên protein đột biến.
Có thể phát triển vaccine và thuốc điều trị không chỉ hiệu quả trong việc chống lại biến thể Omicron.
Hay các biến thể hiện tại mà còn chống lại các biến thể khác có thể xuất hiện.
Trong tương lai, theo Phó giáo sư Wiesler.
Làm rõ mức độ giảm bảo vệ của các loại vaccine trước Omicron.
Biến thể Omicron có 37 đột biến trong protein đột biến mà nó sử dụng để đảm bảo và xâm nhập vào tế bào.
Đây là một số lượng đột biến cao bất thường và giải thích một phần lý do tại sao biến thể này.
Có thể lây lan nhanh như vậy, lây nhiễm sang những người đã được tiêm phòng.
Và tái nhiễm những người đã bị nhiễm bệnh trước đó.
Các câu hỏi chính mà chúng tôi đang cố gắng tìm ra câu trả.
Là chòm sao đột biến trong protein đột biến của biến thể Omicron ảnh hưởng như thế nào?
Đến khả năng liên kết với tế bào và né tránh các phản ứng kháng thể của hệ thống miễn dịch.
Ông Wessler cho biết.
Wessler và các đồng nghiệp của ông suy đoán rằng số lượng lớn các đột biến của Omicron.
Có thể đã tích tụ trong quá trình nhiễm bệnh kéo dài ở một số người có hệ thống miễn dịch suy yếu.
Hoặc do virus nhảy từ người sang động vật và quay trở lại.
Để đánh giá tác động của những đột biến này.
Các nhà nghiên cứu đã thiết kế một loại virus đã bị vô hiệu hóa, không có khả năng sao chép.
Được gọi là pseudovirus, để tạo ra các protein đột biến trên bề mặt của nó.
Giống như các loại virus corona.
Sau đó, các nhà nghiên cứu tạo ra các pseudovirus có các protein đột biến.
Với các đột biến như của biến thể Omicron.
Và những đột biến này được tìm thấy trên các biến thể trước đã được xác định.
Trong giai đoạn đầu đại dịch.
Đầu tiên, các nhà nghiên cứu xem xét các phiên bản khác nhau của protein đột biến.
Liên kết tốt thế nào với protein không đột biến trên các bề mặt của tế bào.
Mà virus sử dụng để bám vào và xâm nhập vào tế bào.
Protein này được gọi là thụ thể men chuyển angiotensin 2 hay còn gọi là ACE2.
Các nhà nghiên cứu phát hiện ra protein đột biến của biến thể Omicron.
Có khả năng liên kết tốt hơn gấp 2,4 lần so với protein đột biến.
Được tìm thấy trong các biến thể virus được phân lập vào đầu đại dịch.
Họ cũng phát hiện ra rằng.
Biến thể Omicron có thể liên kết hiệu quả với các thụ thể ACE của chuột.
Cho thấy Omicron có thể có khả năng di chuyển qua lại giữa người và các loài động vật có vú khác.
Sau đó, các nhà nghiên cứu xem xét các kháng thể chống lại các biến thể trước đó.
Đã bảo vệ chống lại biến thể Omicron tốt như thế nào.
Bằng cách sử dụng các kháng thể từ những bệnh nhân đã nhiễm các biến thể trước.
Được tiêm vaccine chống lại các biến thể trước hoặc đã bị nhiễm và sau đó đã được tiêm phòng.
Các nhà nghiên cứu cũng phát hiện ra rằng.
Các kháng thể từ những người đã bị nhiễm các biến thể trước.
Và từ những người đã được tiêm một trong sáu loại vaccine được sử dụng nhiều nhất hiện nay.
Tất cả đều giảm khả năng ngăn nhiễm.
Các kháng thể từ những người nhiễm bệnh trước đó và những người đã được tiêm vaccine Sputnik V hoặc Sinopharm.
Cũng như một mũi duy nhất của Johnson Johnson có ít hoặc không có khả năng ngăn chặn.
Hoặc vô hiệu hóa sự xâm nhập của biến thể Omicron vào tế bào.
Các kháng thể từ những người đã tiêm hai mũi vaccine Moderna, Pfizer BioNTech.
AstraZeneca vẫn giữ được một số hoạt tính trung hòa, mặc dù giảm từ 20 đến 40 lần, nhiều hơn.
So với khả năng chống bất kỳ biến thể nào khác.
Các kháng thể từ những người đã nhiễm và khỏi sau đó được tiêm hai mũi vaccine cũng bị giảm hoạt tính.
Nhưng mức giảm ít hơn khoảng 5 lần, chứng tỏ rằng việc tiêm phòng sau khi nhiễm bệnh là hữu ích.
Kháng thể từ những người đã được tiêm nhắc lại mũi thứ ba của vaccine mRNA do Moderna.
Pfizer.
BioNTech sản xuất cho thấy hoạt tính trung hòa chỉ giảm 4 lần trong chống Omicron.
Phó giáo sư Wieler nhận xét, điều này cho thấy liều thứ ba thực sự rất hữu ích đối với Omicron.
Tiếp đó, mới đây Anh đã phát triển một loại nấm rình rập bệnh nhân COVID-19 có thể đã giết chết hàng ngàn người.
Giới chuyên gia Anh cảnh báo có một loại nấm đang tấn công vào lá phổi suy yếu của 1/3 lượng bệnh nhân.
Đang mắc COVID-19 phải điều trị tích cực ở nước này, với tỷ lệ tử vong lên đến 70% sau nhiễm.
Loại nấm được đề cập ở đây là Aspergillus fumigatus, có mặt ở xung quanh chúng ta.
Trong không khí, đất, thức ăn và trong vật chất hữu cơ đang thối rữa như phân bón.
Nó cũng đã được tìm thấy trong bồn hoa của các bệnh viện.
Chúng trông như một lớp rêu mốc màu xám, nhăn nheo, bám trên mặt đường ẩm ướt và lây lan cho con người qua các bào tử cực nhỏ.
Theo báo Daily Mail của Anh đưa tin, Aspergillus fumigatus.
Loài nấm chuyên tấn công vào những người có hệ miễn dịch suy yếu nghiêm trọng do bệnh tật.
Khi xâm nhập vào con người, nhiễm trùng có thể phát triển thành bệnh aspergillosis.
Xâm lấn phổi, sau đó lây lan đến da, não, tim hoặc thận.
Ở đó nấm có thể phát triển thành một cục to bằng quả bóng tennis và cực kỳ khó diệt trừ.
Vô số bệnh nhân COVID-19 được đưa đến khoa chăm sóc tích cực trong tình trạng khó thở.
Sau đó đã bị nhiễm Aspergillus.
Song, các nhà khoa học chưa thể thống nhất được chính xác số lượng người bị nhiễm nấm.
Một thông cáo báo chí của các nhà điều tra tại Đại học Exeter vào hồi tháng 3 cho biết.
Con số này cao tới 1/3.
Trong khi đó, nghiên cứu quốc tế công bố trên tạp chí Emerging Infectious Disease vào tháng 10.
Lại chỉ ra tỷ lệ là 1/6.
Tại sao lại có sự chênh lệch lớn đến như vậy?
Theo một trong những chuyên gia hàng đầu của Anh, ông David Denning.
Giáo sư về các bệnh truyền nhiễm tại Đại học Manchester.
Sự chênh lệch trên phụ thuộc nhiều vào các việc.
Bác sĩ lâm sàng có đủ giỏi để chẩn đoán hay không?
Cũng như nhận thức của họ về căn bệnh này.
Nếu không thử kiểm tra, bạn sẽ không phát hiện được.
Có lẽ nhiều bệnh nhân trong khu chăm sóc đặc biệt đã tử vong vì Aspergillus fumigatus.
Mà không ai hay biết, ông Denning nói.
Phương pháp điều trị tiêu chuẩn là sử dụng các loại thuốc kháng nấm mang tên là azole.
Giáo sư Denning cho biết, nếu sử dụng đúng lúc.
Chúng có thể chữa khỏi cho 75% bệnh nhân mắc bệnh Aspergillus.
Nấm Aspergillus đang phát triển khả năng chống lại những thứ này.
Điều này chủ yếu là do việc sử dụng quá nhiều azole trong y học và nông nghiệp.
Giáo sư Denning cho hay.
Tình trạng này đã tạo điều kiện để nhiều chủng vi nấm độc lực mạnh tiến hóa khả năng kháng thuốc.
Một giả thuyết được nêu trên tạp chí Microbial Ecology vào tháng trước cho rằng.
Cả virus SARS-CoV-2 và nấm Aspergillus đều tấn công vào các phân tử giống nhau trong phổi.
Vì vậy, khi Covid-19 đã chọc thủng được.
Hàng phòng ngự của hệ miễn dịch, nấm Aspergillus có thể dễ dàng tiến vào.
Theo các chuyên gia, tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân COVID-19 bị nhiễm nấm là rất cao, lên đến 70%.
Do vậy, họ đã sáng chế một kỹ thuật mới để dễ dàng chẩn đoán người nhiễm nấm Aspergillus.
Cụ thể, họ tiêm một loại kháng thể được thiết kế đặc biệt.
Để liên kết với các phân tử aspergillosis trong phổi của những người bị nhiễm bệnh.
Kháng thể này có yếu tố chất phóng xạ nên có thể quan sát được trên phim chụp X quang phổi.
Tuy nhiên, đây chỉ là một chẩn đoán.
Vẫn tồn tại một thực tế là nhiễm trùng do nấm Aspergillus có khả năng xâm lấn cao và khó điều trị.
Theo các chuyên gia, tốt nhất người dân nên tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Để tránh rơi vào tình thế nguy hiểm kép do virus SARS-CoV-2 và nấm Aspergillus gây ra.
Chuyển sang những tin tức khác.
Mỹ, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC vừa báo cáo.
Tính đến ngày 18 tháng 12, có 73% ca nhiễm COVID-19 mới.
Liên quan đến biến thể Omicron ở Mỹ.
Tuy nhiên, cơ quan này đã điều chỉnh giảm tỷ lệ xuống chỉ còn 23.
Tiến sĩ Shruti Gohil, Phó Giám đốc Y tế về dịch tễ học và phòng chống nhiễm dịch.
Tại trường Y UC Irvine của Mỹ, nói với đài NPR.
Không có cách nào khác để giải quyết vấn đề này cả.
Đó là một sai số lớn, khiến nó có vẻ như có gì đó thực sự không ổn.
Tuy nhiên, bà Gohil cũng cho rằng.
Các địa phương luôn có sự chậm trễ trong các báo cáo về số liệu.
Đó là điều mà công chúng nên cẩn thận khi sử dụng số liệu.
Báo cáo mới nhất của CDC điều chỉnh các con số và phản ánh tốt hơn.
Về những gì đang xảy ra trên khắp nước Mỹ vào thời điểm trước ngày 18 tháng.
12, bà Gohil nói thêm.
Trước thông tin mới cập nhật của CDC, bà Cohill nói.
Nhận định trên cho thấy Mỹ còn nhiều ca nhiễm Delta và điều đó đòi hỏi nhiều sự chú ý hơn.
Bà Gohil cho biết.
Những phát hiện mới của CDC.
Cũng đang buộc bệnh viện phải điều chỉnh lại phương pháp điều trị.
Do điều trị Delta hoặc Omicron đòi hỏi các loại thuốc và kháng thể khác nhau.
Cho đến khi Omicron xuất hiện, Delta là biến thể dễ lây lan nhất của virus SARS-CoV-2.
Các nghiên cứu của CDC cho thấy.
Nó có thể khiến cho những bệnh nhân chưa được tiêm chủng phải nhập viện, bà Gohil nói.
Điểm mấu chốt là đừng cởi bỏ khẩu trang.
Mà chúng ta hãy tiêm chủng và tiêm chủng tăng cường.
Quý vị nhớ nha, hôm nay.
Đã là ngày cuối cùng của năm 2021 rồi.
Sự xuất hiện của biến chủng Omicron sẽ rất đáng sợ và khủng khiếp.
Nếu như chúng ta lơ là và chủ quan.
Do đó, các bạn nên tuân thủ 5K.
Và hãy theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Sẽ giúp cho bạn chủ động ứng phó với dịch Covid-19.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe.
Để ủng hộ cho kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi nhé. Còn bây giờ, xin cảm ơn.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.